Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, nguy cơ phát sinh và lây lan dịch bệnh rất cao.
Trong tháng 2 và tháng 3, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc.
Với trên 200 con bị nhiễm bệnh.
Trước thực trạng trên, ngành nông nghiệp và các ngành địa phương trong tỉnh Yên Bái.
Đã và đang triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Gia đình ông Lường Văn Sáng ở thôn Sang Thái, xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Có tổng diện tích khu chăn nuôi là hơn 200 m hai với quy mô chăn nuôi gần 30 con lợn.
Và đàn gia cầm từ 60 đến 70 con.
Được cán bộ thú y xã cung cấp thuốc, hướng dẫn cách pha và phun theo đúng liều lượng.
Thời gian quy định nên đàn vật nuôi của gia đình ông Sáng sinh trưởng và phát triển tốt.
Không có dịch bệnh xảy ra.
Để đảm bảo cho đàn gia súc gia cầm gia đình chấp hành phun thuốc theo đúng định kỳ.
Để khỏi đàn gia súc gia cầm không mắc bệnh.
Hiện các cơ sở chăn nuôi của tỉnh Yên Bái đang bước vào giai đoạn tái đàn sau Tết.
Tuy nhiên, đang là thời điểm giao mùa, thời tiết thay đổi bất thường, nắng nóng.
Mưa ẩm sen kẽ làm gia súc gia cầm không kịp thích nghi, sức đề kháng giảm.
Là điều kiện thuận lợi để các loại vi khuẩn virus phát triển mạnh, gây bệnh cho đàn vật nuôi.
Hàng tháng vẫn cứ đến kiểm tra xem đàn vật nuôi của họ như.
Nào rồi cùng tư vấn đưa ra những cái tốt cho bà con.
Vật nuôi có dấu hiệu dịch bệnh thì mình báo với trạm.
Rồi cùng với đoàn ở trạm vào kiểm tra cụ thể.
Xong rồi mới đưa ra được kết luận để phương hướng sửa chữa.
Hiện tổng đàn gia súc của tỉnh Yên Bái có gần 640.000 con trâu, bò, lợn, dê.
Để phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái đang tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời làm tốt công tác kiểm dịch.
Kiểm soát giết mổ, vệ sinh thú y.
Đến thời điểm này thì Chi cục đã cung ứng tổng số đối với vaccine lở mồm long móng là 24.000 trên 24.000 liều.
Đối vaccine dịch tả lợn và tụ trùng lợn trên 9.000 liều.
Vaccine tụ trùng châu bò trên 15.000 liều.
Trong cái tháng 3 vừa rồi, thực hiện chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã triển khai được cái tháng tiêu độc khử trùng thì phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi sau Tết Nguyên đán.
Đến thời điểm này thì về cơ bản cái công tác tiêu độc khử trùng các địa phương đã triển khai thì gần hoàn tất.
Bên cạnh nỗ lực của các ngành chức năng.
Người chăn nuôi cũng cần chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là thực hiện tốt vệ sinh tiêu độc khử trùng và phòng chống dịch bệnh cho gia cầm.
Theo hướng dẫn của cán bộ thú y.
Đặc biệt là việc cho uống thuốc phòng bệnh để con giống phát triển tốt.